Tại thôn Xéo Hồ, xã Thải Phìn Tủng, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang đã diễn ra lễ khánh thành công trình bơm nước sinh hoạt không dùng điện PAT thuộc dự án Kawatec.
Đây là chương trình hợp tác theo nghị định thư giữa Chính phủ Việt Nam và Cộng hòa Liên bang Đức trong việc áp dụng khoa học công nghệ để giải quyết tình trạng thiếu nước ở vùng cao.
Tham dự lễ khánh thành có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương, cùng lãnh đạo một số bộ ban ngành trung ương và lãnh đạo tỉnh Hà Giang.
Ý tưởng chủ đạo của dự án là áp dụng công nghệ PAT để bơm nước từ trạm thủy điện Xéo Hồ trên địa bàn xã Thái Phiên Tùng lên bể chứa tại thôn Ma Ú, thị trấn Đồng Văn.
Từ đó cấp nước tự chảy cho toàn bộ các hộ dân thị trấn Đồng Văn và các vùng lân cận.
Quá trình bơm nước lên độ cao hơn 600 mét sẽ không dùng năng lượng điện mà ứng dụng công nghệ PAT, một công nghệ tiên tiến có đặc tính bơm kết hợp với tua bin để đẩy nước lên, được nghiên cứu bởi các chuyên gia Đức và lần đầu tiên ứng dụng tại Việt Nam.
Có thể nói, công trình bơm nước sinh hoạt không dùng điện PAT đã đánh dấu bước đột phá về công nghệ khai thác nước, mở ra một hướng đi mới trong việc lựa chọn giải pháp cấp nước sinh hoạt và sản xuất cho các vùng khó khăn, thiếu nước trên địa bàn tỉnh Hà Giang nói riêng, cũng như các địa phương vùng miền núi phía Bắc nói chung.